Công điện về việc bảo đảm an toàn hồ chứa thủy lợi và đề phòng ngập úng ở khu vực Bắc Bộ.
Vào hồi 15 h ngày 10 tháng 9 năm 2017, Tổng cục trưởng Tổng cục Thủy lợi, Điện Giám đốc Sở Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn các tỉnh, thành phố Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình, Lào Cai, Yên Bái.
Hà Giang, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Cao Bằng, Bắc Cạn, Lạng Sơn, Quảng Ninh, Bắc Giang, Phú Thọ.
Vĩnh Phúc, Hà Nội, Hà Nam, Bắc Ninh, Hải Dương, Hưng Yên, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình.
Giám đốc các công ty khai thác công trình thủy lợi Bắc Đuống, Bắc Hưng Hải, Sông Nhuệ, Bắc Nam Hà.
Theo bản tin dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp kết hợp.
Với hội tụ gió trên cao nên từ chiều tối và đêm nay ngày mười tháng 9 cho đến ngày 12 tháng 9.
Ở Bắc Bộ có mưa vừa, mưa to.
Các tỉnh vùng núi và trung du.
Bắc Bộ có mưa to đến rất to, với tổng lượng mưa từ 70 đến 150 mm một đợt.
Riêng các tỉnh Quảng Ninh, Bắc Giang, Lạng Sơn, Thái Nguyên, Bắc Cạn, Cao Bằng, Hà Giang, Tuyên Quang.
Lào Cai, Yên Bái, Lai Châu và Điện Biên.
Lượng mưa từ 150 đến 250 mm một đợt, có nơi trên 300 mm.
Thời gian mưa lớn xảy ra về đêm và sáng.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Để bảo đảm an toàn các hồ chứa nước thủy lợi và đề phòng ngập úng.
Tổng cục trưởng Tổng cục Thủy lợi yêu cầu Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các tỉnh, thành phố.
Chỉ đạo phối hợp với các đơn vị có liên quan thực hiện các nội dung sau.
Tổ chức khắc phục ngay các sự cố.
Nguy cơ sự cố công trình thủy lợi đã xuất hiện do ảnh hưởng của các đợt mưa trước.
Đặc biệt lưu ý các hồ chứa đã tích đầy nước, hồ chứa sung yếu, có phương án không để xảy ra sự cố phát sinh.
Bảo đảm an toàn tuyệt đối công trình trong đợt mưa lũ này.
Tổ chức trực ban tại công trình 24 giờ trên 24 giờ trong thời gian có mưa bão.
Theo dõi chặt chẽ mực nước và lưu lượng nước đến hồ chứa.
Chủ động hạ thấp mực nước theo quy trình vận hành hoặc khi công trình có nguy cơ xảy ra sự cố.
Thông báo kịp thời cho người dân vùng hạ du khi hồ chứa xả lũ, có nguy cơ xảy ra sự cố, đảm bảo tính mạng an toàn cho người dân.
Tạm dừng triển khai các công trình đang thi công sửa chữa, nâng cấp và xây dựng mới.
Triển khai phương án bảo đảm an toàn trong đợt mưa lũ, chỉ triển khai thi công trở lại khi có dự báo thời tiết thuận lợi.
Chủ động vận hành công trình để tiêu thoát nước đệm hợp lý trong các hệ thống công trình thủy lợi.
Sẵn sàng vận hành công trình tiêu úng khi có mưa lớn xảy ra, bảo đảm hạn chế thấp nhất thiệt hại khi xảy ra mưa lớn vượt tần suất thiết kế.
Cập nhật thường xuyên dự báo mưa lũ của các cơ quan khí tượng thủy văn và chỉ đạo từ cấp có thẩm quyền.
Kịp thời điều chỉnh phương án vận hành hệ thống công trình thủy lợi phù hợp với diễn biến của thực tế.
Yêu cầu Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các tỉnh, thành phố, giám đốc các công ty khai thác công trình thủy lợi triển khai thực hiện nghiêm túc các nội dung trên.
Hết công điện.